Tối ngày 4 tháng 9, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua thôn 1 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, khiến một người tử vong.
Khoảng 19 giờ tối, xe tải chưa rõ người điều khiển lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ va chạm với xe máy do một người đàn ông khoảng hơn 30 tuổi điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến người đàn ông điều khiển xe máy bị cuốn thẳng vào gầm.
Người đàn ông bị cán ngang người, tử vong tại chỗ, chiếc xe máy bị hư hỏng. Đúng rồi, nó nằm ở dưới gầm xe á. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mỗi kỳ nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc lại triển khai nhiều biện pháp kế hoạch công tác để giúp điều tiết cũng như giảm thiểu ùn tắc và tai nạn giao thông.
Nhưng trên thực tế thì các vụ tai nạn giao thông vẫn xảy ra, một phần là do ý thức của người tham gia giao thông và thói quen sử dụng rượu bia trong các cuộc vui gặp gỡ.
vâng có thể thấy ra
Rằng là đã có rất là nhiều cách để hạn chế tình trạng người điều khiển phương tiện giao thông sau khi uống rượu bia.
Và mới đây thì công an quận Hoàng Mai của thành phố Hà Nội đã phối hợp với các nhà hàng, quán nhậu trên địa bàn.
Dán hàng nghìn tờ rơi tuyên truyền về an toàn giao thông, đồng thời thành lập các tổ xe ôm lưu động tại quán.
Và sáng kiến này thì đã bước đầu mang lại hiệu quả tích cực, được nhân dân đón nhận.
Đã uống rượu bia, không lái xe, tính mạng con người là trên hết.
Vì sức khỏe và an toàn của chính bạn, không lái xe.
Sau khi đã uống rượu bia.
Đó là nội dung hàng nghìn tờ rơi, hàng trăm băng rôn khẩu hiệu mà đội cảnh sát giao thông và trật tự.
Công an quận Hoàng Mai phối hợp cùng các phường đến phát cho từng cửa hàng, quán nhậu trên địa bàn. Chúng tôi tuyên truyền là gì? Là ngoài các cái việc chấp hành của pháp luật thì cũng có cái trách nhiệm là gì? Là cái ý thức trách nhiệm đối với cộng đồng. Trách nhiệm thể hiện đây là gì? Là không có.
Vi, không có những cái việc làm để cổ vũ hoặc là ép buộc khách hàng sử dụng nhiều rượu bia.
Để mà khách hàng khi mà sử dụng nhiều bia thì nó sẽ gây ra tình trạng là khó mất kiểm soát.
Do vậy là ảnh hưởng đến cái quá trình tham gia giao thông.
Thì cái quá trình mà chúng tôi tuyên truyền đây thì cũng được sự đồng tình ủng hộ của rất là nhiều.
Tất cả các cửa hàng chúng tôi tuyên truyền là các chủ cơ sở kinh doanh đều đồng tình ủng hộ.
Sau khi là được các anh công an tuyên truyền thì cửa hàng cũng.
Ký cam kết với lại bên phường và cũng có xin các cái số điện thoại của các bác xe ôm với các bác taxi.
Để có thể là gọi điện để hỗ trợ chở khách về.
Sau khi là được các anh công an quận cũng như các anh công phường địa phương đến bảo ban và chỉ đạo về vấn đề là khách nhậu và tham gia giao thông.
Thì cũng được sự tuyên truyền của bên các anh công an phường địa phương.
Thì tôi cũng chấp hành nghiêm yêu cầu của.
Các anh là để khách đến nhậu là cũng có trách nhiệm là bảo ban khách là không nhậu say.
Và có trách nhiệm là khi khách nhậu say thì bên cửa hàng tôi có người trách nhiệm đưa khách về tận nhà.
Và có chịu trách nhiệm là bảo quản tài sản cho khách hàng để ngày mai khách hàng tỉnh rượu đến lấy tài sản.
Bên cạnh việc ký cam kết với các chủ quán, nhà hàng không cho khách hàng có biểu hiện say xỉn điều khiển phương tiện khi ra khỏi quán.
Công an các phường cũng có sáng kiến.
Yêu cầu các chủ quán thành lập tổ xe ôm lưu động để đưa khách nhậu về.
Đây là một trong những biện pháp phòng ngừa tai nạn giao thông từ sớm.
Một trong các biện pháp mà chúng tôi triển khai đó là công tác đẩy mạnh tuyên truyền đến cơ sở.
Theo nguyên tắc là cái phòng ngừa từ cơ sở.
Công an phường và lực lượng tự quản các phường cùng với đội giao thông trật tự, lực lượng cảnh sát giao thông đã đến từng hộ kinh doanh.
Kinh doanh về có phục vụ rượu bia trên địa bàn.
Để chúng tôi tuyên truyền.
Chúng tôi phát tờ rơi.
Và làm sao mà để các cái cơ sở kinh doanh này họ hiểu được cái tác hại của rượu bia.
Và họ từ đó họ chấp hành cái luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Từ công tác tuyên truyền, lực lượng công an hướng tới việc bảo đảm không để xảy ra trường hợp khách hàng đã uống rượu bia, điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Và với trường hợp cố tình điều khiển phương tiện khi đã uống rượu bia, nhà hàng, quán nhậu sẽ báo kịp thời cho lực lượng công an để giải quyết.
Sáng kiến dán tờ rơi và thành lập các tổ xe ôm lưu động tại quán nhậu từ công an quận Hoàng Mai sẽ được nhân rộng trên toàn thành phố.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 5 tháng 9, lễ khai giảng năm học mới được tổ chức trang trọng tại tất cả các nhà trường ở các bậc học trên cả nước.
Thay vì khai giảng trực tuyến do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 thì lễ khai giảng năm học 2022-2023 được diễn ra trực tiếp với rực rỡ cờ hoa đón chào năm học mới trong thời tiết dễ chịu ở cả ba miền.
Hơn 23 triệu học sinh cả nước bước vào năm học 2022-2023 với chủ đề Đoàn kết, sáng tạo, ra sức phấn đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ và mục tiêu đổi mới, củng cố và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Năm học 2022-2023 theo lộ trình đổi mới, chương trình giáo dục phổ thông 2018 sẽ bắt đầu triển khai đối với các khối lớp 3, lớp 7 và lớp 10.
So với chương trình cũ, chương trình mới có một số điều chỉnh nhằm hướng tới mục tiêu.
chương trình mới có một số điều chỉnh nhằm hướng tới mục tiêu
chương trình mới có một số điều chỉnh nhằm hướng tới mục tiêu
Lắm cùng với đồng bọn dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa hàng tại khu vực ấp Hòa Phú 4, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, lấy trộm 7 chiếc xe đạp điện.
Sau khi bị bắt giữ và được gia đình bảo lãnh, Lắm trốn khỏi địa phương và bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Hiện Lắm được bàn giao cho công an huyện Châu Thành tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Vào chiều ngày hôm qua ngày 4 tháng 9, ba xe ô tô bốc cháy liên hoàn tại bãi đỗ xe của dãy nhà hàng tiệc cưới nằm trên đường 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 13 giờ chiều ngày hôm qua, ô tô 16 chỗ biển số tỉnh Quảng Nam đang đỗ trong bãi giữ xe nhà hàng tiệc cưới thì bốc cháy ở trước cabin.
Do gặp gió lớn cùng với nắng nóng, ngọn lửa nhanh chóng cháy lan sang xe ô tô 16 chỗ đỗ sát bên cạnh.
Đám cháy được khống chế sau hơn 10 phút.
Tại hiện trường, hai ô tô 16 chỗ bị lửa thiêu rụi, trơ khung sắt, một ô tô 5 chỗ gần đó bị cháy xém.
Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.